Đại dịch đã thay đổi cuộc sống của nhiều người và phi công có lẽ cũng là một trong những nghề bị ảnh hưởng nhiều nhất.
Trước đại dịch, Hồng Kông là trung tâm hàng không thu hút các phi công từ khắp nơi trên thế giới.
Nhưng hiện tại lại trở thành nỗi ám ảnh của họ.
2 năm qua, các phi công của hãng hàng không Cathay Pacific đã kiệt sức và chán nản.
Khi phải làm việc tại một trong những nơi có quy định kiểm dịch nghiêm ngặt nhất thế giới.
Từng được coi là môi trường làm việc đáng mơ ước, hãng hàng không Cathay Pacific có trụ sở tại Hồng Kông.
Lại đang phải đối mặt với tình trạng nhân viên sa sút tinh thần nghiêm trọng.
Số lượng nhân viên nộp đơn xin nghỉ việc đã tăng vọt khi họ phải trải qua.
Quãng thời gian tự cô lập quá lâu vì quy định giãn cách.
Chia sẻ với CNN, một phi công giấu tên từng làm việc tại Cathay cho biết.
Mất tinh thần là mất tất cả. Tất cả nhân viên chúng tôi luôn trong trạng thái nóng nảy, mất kiểm soát.
Giống như hầu hết các hãng hàng không khác, Cathay Pacific CPK.
Chịu ảnh hưởng nặng nề bởi đại dịch COVID-19 khi hoạt động du lịch trên khắp thế giới bị đình trệ vào năm ngoái.
Hãng buộc phải cắt giảm đáng kể lịch bay của mình.
Hậu đại dịch, lượng hành khách tăng nhanh trở lại, có thời điểm tăng đến 99.
Nhưng hãng lại phải đối diện với thách thức chưa từng thấy.
Hồng Kông hiện là những nơi hiếm.
Hoi ở châu Á vẫn áp dụng chính sách Zero Covid.
Điều này có nghĩa là phần lớn Hồng Kông sạch bóng COVID-19.
Nhưng thời gian cách ly ở thành phố này cũng lâu nhất thế giới.
Sự xuất hiện của biến thể mới Omicron gần đây càng khiến cho những chính sách kiểm soát dịch có khả năng sẽ được siết chặt hơn.
Điều này làm dấy lên tranh cãi liệu chính sách Zero Covid có kìm hãm sự phát triển của Hồng Kông hay không.
Khi thế giới dần đang sống chung với dịch.
Cựu phi công của Cathay cho biết.
Ông đã nói chuyện với bốn đồng nghiệp.
Vừa nghỉ việc cùng ngày và được biết rất nhiều đồng nghiệp của mình đã phải tìm gặp bác sĩ tâm lý.
Trả lời CNN, đại diện hãng hàng không Cathay cho hay.
Chỉ trong 10 tháng năm 2021.
Tỷ lệ xin nghỉ việc đã ngang bằng với số lượng nghỉ việc trong lịch sử trước đó.